Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã điện đàm với Thủ tướng Thụy Điển Stefan Löfven.
Để trao đổi về hợp tác phòng chống đại dịch COVID-19 và thúc đẩy quan hệ song phương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thông báo các biện pháp và quyết tâm kiểm soát, phòng chống dịch bệnh cũng như là những kết quả đã đạt được.
Thủ tướng đề nghị Thụy Điển tạo điều kiện cho công dân Việt Nam đang sinh sống và làm việc tại Thụy Điển.
Thủ tướng bày tỏ sẵn sàng chia sẻ thông tin, kinh nghiệm của Việt Nam trong phòng chống dịch COVID-19 với Thụy Điển.
Cũng như tăng cường hợp tác với các quốc gia và tổ chức quốc tế cùng chung tay ứng phó với dịch bệnh.
Thủ tướng Thụy Điển đánh giá cao kết quả của Việt Nam trong phòng chống dịch COVID-19.
Mong muốn trao đổi kinh nghiệm, tăng cường hợp tác phòng chống dịch bệnh.